Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online để cùng cập nhật những tin tức về an ninh trật tự.
Mở đầu là thông tin đến từ Hà Giang.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 3 đối tượng có hành vi mua bán người.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với lực lượng biên phòng tỉnh Hà Giang đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng là Vàng Mí Phà, Thảo Mí Xính cùng xã Phiêng Luông, huyện Bắc Mê và Lưu Dỉ Tề, chú xã Phố Là, huyện Đồng Văn về hành vi mua bán người.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định các đối tượng trên đã lừa hai nạn nhân nữ cùng chú tại bản Lọng Háy, xã Mường Phăng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, bán sang bên kia biên giới qua đường tiểu ngạch tại địa bàn tỉnh Hà Giang với giá 14.000 nhân dân tệ.
Lợi dụng sơ hở của các đối tượng, một nạn nhân đã bỏ trốn về Việt Nam tố cáo hành vi của các đối tượng, còn một nạn nhân đã bị đưa sâu vào nội địa Trung Quốc vẫn chưa được giải cứu. Vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh Phú Thọ, đội công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ninh tiến hành lệnh bắt khẩn cấp, khám xét nơi ở và nơi làm việc.
Đối với Trần Văn Hạnh, trú tại Việt Trì, Phú Thọ, cầm đầu tổ chức điều hành website gold889.com, hoạt động kinh doanh theo mô hình đa cấp bằng hình thức cho nhận tiền nhằm chiếm đoạt tài sản.
Với phương thức hoạt động tương tự mô hình đa cấp, các đối tượng đã huy động được gần 10 tỷ đồng, chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Vào khoảng tháng 7 năm 2016, thông qua một số người quen, Trần Văn Hạnh đã liên hệ mua tên miền gold.com của công ty cổ phần và giải pháp công nghệ Việt Nick, địa chỉ phường 2, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau đó, Hạnh đã liên hệ với Phạm Văn Trường, trú tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh để đặt hàng thiết kế trang web gold889.com hoạt động dưới hình thức cho nhận tiền.
Phương thức hoạt động của trang web theo hình thức đa cấp, người tham gia chơi phải có tài khoản của ngân hàng Vietcombank và được người tuyến trên giới thiệu, kích hoạt ID và cấp mã PIN để đăng nhập.
Khi có ID, người chơi phải mua hai pin của người trực tiếp giới thiệu với giá 150.000 đồng một pin để kích hoạt việc cho và nhận tiền.
Sau khi chuyển 2,6 triệu đồng cho 4 ID đã chơi trước đó, người chơi được hứa hẹn sau từ 1 đến 9 ngày sẽ nhận được số tiền 4 triệu đồng.
Để được xác nhận đã cho tiền thành công.
Người chơi phải thực hiện chuyển khoản cho các ID trên hệ thống banking của ngân hàng Vietcombank theo đúng cú pháp của trang web.
Sau khi cho hoàn thành thì cái người chơi sẽ được chuyển sang cái phòng gọi là phòng chờ nhận tiền mà mình nó ký hiệu là phòng GH.
Tại thời điểm đó thì từ 1 đến 9 ngày thì nếu về nguyên tắc hoạt động của trang web này theo đúng như chúng nó giới thiệu thì nó sẽ chuyển sang chờ trong.
Từ 1 đến người sẽ được nhận hai lần tiền của hai người chơi sau cho với tổng số tiền là 4 triệu đồng.
Sau khi hết lượt cho nhận như vậy thì cái ID nó mất quyền chơi và muốn chơi qua thêm thì lại phải trình nhờ cái người trực tiếp giới thiệu xuống để mà cấp một ID mới và chơi lại lượt mới.
Phát hiện hình thức sử dụng công nghệ cao để lừa đảo.
Sau khi đã thu thập đầy đủ chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã phối hợp với Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Đội cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế, tham nhũng Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành thu giữ máy chủ và bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Tiến hành khám xét nơi ở của Trần Văn Hạnh ở phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã thu giữ nhiều chứng cứ, minh chứng hành vi phạm tội của các đối tượng.
tiến hành khám xét nơi ở của trần văn hạnh ở phường gia cẩm thành phố việt trì tỉnh phú thọ đã thu giữ nhiều chứng cứ minh chứng hành vi phạm công an thành phố hồ chí minh
Với tổng số tiền luân chuyển khoảng 7 tỷ đồng.
Các đối tượng đã thu lời từ việc bán mã pin và hưởng hoa hồng gần 400 triệu đồng.
Ngoài ra, Trần Văn Hạnh đã thành lập các ID giả, đồng thời chỉ đạo Phạm Văn Trường can thiệp về mặt kỹ thuật.
Để những ID này chỉ nhận tiền mà không phải thực hiện việc chuyển tiền cho các ID khác.
Sau một thời gian ngắn đi vào hoạt động, do số lượng người chơi tăng và nhanh.
Hạnh cùng đồng bọn đã chủ động đánh sập trang mạng gold889.com nhằm chiếm đoạt tiền trái phép của người chơi.
Đến nay đã có khoảng gần
Địa chỉ ID đang chờ, với số tiền chờ được nhận lên đến 2 tỷ đồng.
Các đối tượng thì ban đầu thì cũng tạo ra được các cơ chế chơi để những người tham gia đầu tiên có tiền.
Sau khi mà có cái lượng người tham gia rất lớn thì các đối tượng này đã dùng các cái thủ thuật ở trên máy tính để thiết lập ra những cái ID ảo.
Những cái ID này thì không theo quy chế của các đối tượng là cho tiền ai cả, mà những cái ID này chỉ dành để hút tiền.
Và các đối tượng tạo ra cái ID này là thường chọn những cái thời điểm là chuẩn bị.
Để hút một cái lượng tiền nhất định, sau đó là cho sập mạng và xóa toàn bộ cái dấu vết trước khi tạo ra cái ID ảo trên.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc của Công an tỉnh Phú Thọ, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an và Công an các tỉnh Quảng Ninh, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua chuyên án trên cho thấy, hoạt động kinh doanh đa cấp đã và đang được biến tướng dưới rất nhiều hình thức khác nhau.
Vì vậy, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, không tham gia hoặc kêu gọi bạn bè, người thân tham gia các hình thức huy động vốn với lãi suất cao hoặc tham gia những trò chơi trúng thưởng trên mạng Internet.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
Xuyên đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào Hiếu và Cảnh. Tại cơ quan công an, Xuyên thừa nhận hành vi phạm tội của mình và khai do lúc đó đã sử dụng rượu bia nên khi xảy ra xô xát không kiềm chế được bản thân dẫn đến giết người.
Liên quan đến vụ việc một cô gái bị hành hung rồi ghi hình tung clip lên mạng xã hội gây xôn xao dư luận địa phương trong mấy ngày gần đây, Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã nhanh chóng điều tra xác minh, làm rõ nội dung vụ việc và các đối tượng liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Bước đầu, Công an thành phố Tuy Hòa xác định do mâu thuẫn trong quá trình vào thành phố Hồ Chí Minh tìm việc làm nên chiều ngày 1 tháng 10 năm 2016, bốn đối tượng nữ có tuổi đời từ 14 đến 17 tuổi cùng trú thành phố Tuy Hòa đã đến nhà nạn nhân rủ đi chơi, sau đó đưa lên khu vực núi Nhạn thuộc phường 1 thành phố Tuy Hòa, đánh đập, xé quần áo, dùng điện thoại ghi lại hình ảnh rồi bỏ đi. Ngày hôm sau, nạn nhân phát hiện hình ảnh này đăng trên Facebook nên đã đến cơ quan công an trình báo vụ việc.
Đối tượng Huỳnh Anh Phú, 18 tuổi, trú thị xã La Gi, tỉnh Bình Thuận, vừa bị đội cảnh sát 113 công an tỉnh Bình Thuận truy bắt thành công cùng tang vật sau khi trộm cắp một xe ô tô.
Theo lời khai của đối tượng, vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 5 tháng 10, Phú đã vào vọng gác bảo vệ thuộc công ty cổ phần đầu tư phát triển Bình Thuận trộm một ví tiền của anh Nguyễn Sĩ Hiệp là nhân viên bảo vệ công ty.
Trong ví có tiền mặt, một số giấy tờ liên quan cùng một bộ điều khiển và chìa khóa xe ô tô mang biển kiểm soát.

Bị bắt giữ là Nguyễn Viết Trí, chú thị trấn Trần Cao, huyện Phù Cừ. Do không có tiền để sử dụng ma túy, đối tượng mượn chiếc xe máy cũ của bạn đi từ nhà đến ngã tư xã Nhật Quang thì phát hiện chiếc xe máy nhãn hiệu Yamaha biển kiểm soát 89K4 8895 của gia đình anh Nguyễn Xuân Đạt, chú xã Xuân Quang.
Sau khi quan sát thấy không có người, đối tượng bỏ lại chiếc xe máy cũ của mình, sau đó lẻn vào lấy trộm chiếc xe máy của anh Đạt, bỏ chạy về hướng huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Quá trình đối tượng mang chiếc xe máy trên đi tiêu thụ đã bị lực lượng công an huyện Phù Cừ bắt giữ.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa truy bắt xử lý một nhóm chuyên cậy cửa đột nhập hàng chục nhà dân để trộm cắp tài sản.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra hàng chục vụ kẻ gian cậy cửa đột nhập nhà dân, trộm cắp tivi, máy tính, điện thoại di động và tài sản các loại. Cái chỗ mà nhà tôi bị mất thì nó nằm ở cái phòng làm việc của gia đình, nó nằm phía sau. Trong đêm thì chúng tôi ngủ mà không có biết. Sáng hôm sau thì bác hàng xóm báo là nhà bị kẻ trộm đột nhập. Thì chúng tôi ra thì thấy là cửa bị cắt khóa, cổng cũng bị.

Trước tình hình đó, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự tập trung điều tra xác minh, truy bắt bọn tội phạm.
Sau một thời gian tích cực xác minh điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, bắt giữ hai đối tượng gây ra rất nhiều vụ cậy cửa đột nhập nhà dân, trộm cắp tài sản.
Đó là Lê Văn Độ ở phường Tân Thành và Lê Văn Trường ở phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả hai đều nghiện ma túy và có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Để có tiền mua ma túy về sử dụng, Độ và Trường rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Độ lái xe máy chở Trường mang theo các loại công cụ gây án như kim, búa đục chạy trên các tuyến đường thành phố Buôn Ma Thuột, Giò La.
Thấy nhà nào sơ hở thì cậy phá cửa đột nhập, lấy trộm nhiều tivi, máy tính xách tay, điện thoại di động, tiền và các tài sản khác.
Bước đầu hai đối tượng này khai nhận đã gây ra 28 vụ trộm cắp tài sản nhà dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Những người nào Em có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Từ khi ra tù đến nay em phụ xây dựng, gặp nhà nào đi vắng khóa cửa.
thấy nhà nào sơ hở thì cậy phá cửa đột nhập lấy trộm nhiều tv máy tính sách tay điện thoại di động tiền và các tài sản khác
Trao trả lại cho những gia đình bị mất. Sau khi tìm được tài sản thì thực sự là chúng tôi rất là vui và tôi thực sự là cảm ơn các cái anh công an hình sự cũng như công an phường đã nỗ lực tìm kiếm và cũng như phá được kẻ gian.
Và tôi nghĩ rằng gia đình chúng tôi cảm thấy là mình giống như mình được có sự bảo vệ của pháp luật.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ toàn bộ những vụ án do hai đối tượng này gây ra.
Ghi nhận kết quả này, đại diện Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Đắk Lắk.
Đại tá Phạm Minh Thắng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk đã đến khen thưởng và động viên cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự, Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục nỗ lực đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự, góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột. Phần cuối bản tin là những thông tin truy nã tội phạm và dự báo thời tiết cho các vùng. Mở đầu bản tin dự báo thời tiết là tin bão gần Biển Đông. Vào hồi 8 giờ, vị trí tâm bão cách đảo Luzon của
phần cuối bản tin là những thông tin chuyên án tội phạm và dự báo thời tiết cho các vùng

Không khí lạnh ở phía Bắc có cường độ khá yếu nên trời sẽ phổ biến có nắng và không mưa.
Đặc biệt trong 2 ngày nghỉ cuối tuần thì trời nắng nhiều hơn và nền nhiệt độ tăng nhanh.
Và trưa chiều độ ẩm không khí giảm thấp, đồng thời nhiệt độ khá cao khi phổ biến là từ 33 đến 35 độ.
Một số nơi tại vùng núi cao còn chạm ngưỡng nắng nóng ở mức là 36 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai mưa có xu hướng giảm đi cả về diện và lượng, chỉ còn ở mức độ rải rác vào đêm và sáng với lượng không nhiều.
Sang đến ngày mùng 8 và ngày mùng 9 thì mưa sẽ giảm hẳn, ngày xuất hiện nắng với nhiệt độ tăng dần, đạt ở mức là 24 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận và ngày mai trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Đến ngày mùng 8 và ngày mùng 9 thì ngày nắng, chiều tối có mưa rào vài nơi.
Riêng phía Nam, chiều tối sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông, với nhiệt độ ngày đêm là từ 25 đến 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Sang đến ngày mùng 8 và ngày mùng 9 thì ngày có nắng, chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất là 28 đến 31 độ, về đêm nhiệt độ sẽ chỉ còn ở mức là 21 đến 24 độ.
Tại Nam Bộ trong những ngày sắp tới, đới gió Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Mang lại những cơn mưa rào và dông xảy ra ở nhiều nơi trên khu vực Nam Bộ vào lúc chiều tối và đêm.
Một số nơi sẽ xảy ra lượng mưa khá, đạt đến mưa vừa và mưa to.
Không ngoại trừ ngập úng tại một số tuyến.
Phố trũng và giờ tan tầm, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh, nên người dân cần đặc biệt lưu ý. Những.